Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov cho biết lực lượng Nga đã loại bỏ hơn 470 máy bay không người lái của Ukraine.
Kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Và trong khi đó, thì hãng thông tấn TASS vào ngày 18 tháng 4 đưa tin Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố phá hủy 4 kho vũ khí.
Và trang thiết bị quân sự ở Ukraine đêm qua bằng các tên lửa Iskander.
Thị trưởng thành phố Lviv của Ukraine cho biết ít nhất 6 người thiệt mạng và 8 người bị thương.
Trong các cuộc tấn công bằng tên lửa của Nga nhằm vào thành phố này.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cáo buộc Nga muốn phá hủy toàn bộ khu vực Donbass ở miền đông.
Trong bối cảnh các lực lượng cuối cùng còn lại ở cảng chiến lược Mariupol chuẩn bị cho đợt phòng thủ cuối cùng trong ngày 18 tháng 4.
Các nhà chức trách Ukraine đã kêu gọi người dân ở Donbass di chuyển về phía Tây để thoát khỏi cuộc tấn công quy mô lớn của Nga.